Tại thành phố Hải Phòng, Quân khu 3 đã long trọng tổ chức kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang quân khu.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất. Tới dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung mương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Cùng lãnh đạo 9 tỉnh thành phố trên địa bàn quân khu 3.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã ghi nhận biểu dương những thành tích chiến công xuất sắc.
Mà lực lượng vũ trang quân khu 3 đạt được trong 75 năm qua.
Đại tướng yêu cầu thời gian tới quân khu 3 tiếp tục điều chỉnh tổ chức biên chế theo hướng tinh gọn nhanh.
Không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện và khả năng sẵn sàng chiến đấu trong cả lực lượng thường trực.
Dự bị động viên và dân quân tự vệ, phối hợp chặt chẽ với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Xây dựng các tỉnh thành phố khu vực phòng thủ vững mạnh, giàu mạnh về kinh tế, vững về quốc phòng an ninh.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất tặng lực lượng vũ trang quân khu 3.